Tỷ đồng là giá trị ước tính về hàng hóa và tiền xử phạt vi phạm các vụ việc xử lý trên biển cho đến thời điểm này.
Đây là con số mà Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vừa công bố trong sáng nay tại hội nghị sơ kết công tác cảnh sát biển 6 tháng đầu năm 2020.
Số tiền này được thống kê từ giá trị hàng hóa thu giữ, tiền xử phạt vi phạm hành chính, thu nộp ngân sách qua 432 vụ việc vi phạm.
Trong đó điển hình là vụ việc 30 container quạng đồng đang trong quá trình xác minh xử lý vi phạm.
Bên cạnh đó, hoạt động bảo đảm hàng hải, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trên biển cũng được cảnh sát biển duy trì liên tục.